Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Chiếm đoạt tài sản tại Điện Biên. Từng làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên nhưng hiện đã nghỉ việc. Nguyễn Thị Châu Loan đã nói dối là có thể xin việc và sau đó chiếm đoạt tài sản. Công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên vừa bắt khởi tố Nguyễn Thị Châu Loan, sinh năm 1974, có hộ khẩu thường trú tại tổ 5 phường Nong Bua, thành phố Điện Biên Phủ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thị Châu Loan trước đây từng làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên, hiện đã nghỉ việc không có thu nhập ổn định.
Loan mạo nhận là có các mối quan hệ quen biết thân tín có thể xin được việc làm.
Trong khoảng thời gian từ tháng 10 tháng 9 năm 2021.
Đến tháng 5 năm 2023, Nguyễn Thị Châu Loan đã nhận của hai nạn nhân trú tại bản Thớ Tỉ, xã Tam Ma, huyện Tuần Giáo, tổng cộng 215 triệu đồng với mục đích là xin vào làm việc tại các cơ quan nhà nước.
Toàn bộ số tiền này đã bị Loan dùng vào mục đích chi tiêu cá nhân.
Thưa quý vị, chiêu trò dự hội thảo được tặng quà hay là bán hàng khuyến mãi giảm giá hay là quảng cáo sai sự thật về thực phẩm bảo vệ sức khỏe để trục lợi.
Không phải là mới, thế nhưng vẫn có nhiều người bị sập bẫy.
Sau đây là phản ánh tại địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Trong tháng 3 năm 2023, tại chợ Xuôi, xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên, đã có một nhóm đối tượng lạ mặt.
Dựng dạp để bán đồ gia dụng với hình thức mua hàng tặng quà với giá thành cao gấp 5 đến 7 lần.
Tuy nhiên, sau khi nhận hàng, người dân không hề nhận được quà tặng như đã hứa.
Không chỉ vậy, đã có 12 hộ dân trao tiền nhưng không nhận lại được sản phẩm.
Tổng thiệt hại lên tới gần 50 triệu đồng. Thế thì nó có một số nhân viên của nó đi thu tiền thì nó cứ bảo rằng là.
Các bà cứ nộp tiền đi, người ta mua xong rồi người ta lại trả lại tiền như.
Sáng chứ hàng này là hàng quảng cáo chứ không ai lấy tiền của các bà đâu. Thế là chúng tôi cũng nghe nó cứ nộp tiền thôi. Thế nào các bà cứ phải ngồi thẳng hàng, ngồi im ở đâu ai ngồi đâu đấy để tí nữa phát quà không nhầm lẫn. Thế thôi thì cứ ngồi ôm hàng thì tí nữa ở bên ngoài người ta bảo ơ nó lừa rồi, nó lên xe nó trốn rồi. Còn tại xã Mễ Sở, huyện Văn Giang đã xuất hiện tình trạng thổi phồng công dụng của các thực phẩm chức năng gắn mác nước ngoài để bán cho người cao tuổi.
Với niềm tin sẽ chữa khỏi bách bệnh, lại còn được giảm giá, tặng quà khi đi họp.
Có hàng nghìn lượt người đến mua các loại thực phẩm bổ sung như sâm nhung, hắc sâm, sâm lát với mức giá đến hàng triệu đồng.
Tôi đã có cái bài thông báo trên hệ thống loa truyền thanh để nhân dân, toàn thể nhân dân nắm được.
Và cũng khuyến cáo ông các bà trong gia đình nhà mình không nên tụ tập đông người.
Và đồng thời cũng không nên nghe cái thổi phồng của sản phẩm để ảnh hưởng đến cái việc mà tiền mất tật mang.
Không chỉ ở Tiên Lữ, Văn Giang mà còn có nhiều người tại các vùng quê trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Mặc dù cơ quan chức năng đã tuyên truyền, triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh nhằm ngăn chặn hành vi này.
Nhưng với những thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt của các đối tượng, vẫn có nhiều người cả tin bị chúng lợi dụng.
Cảnh sát hình sự phối hợp với cả các phòng chức năng cùng với các công an các huyện, thị xã, thành phố tăng cường nắm tình hình địa bàn, đối tượng.
Và xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tuyên truyền các phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Để người dân được biết và có biện pháp phòng tránh.
Thời gian qua đã có nhiều bài học đắt giá về những chiêu trò thủ đoạn lừa đảo, nhưng vẫn còn không ít người sập bẫy.
Để ngăn chặn tình trạng này.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an, chính quyền cơ sở cần tăng cường quản lý nhà nước, kiểm soát các hoạt động của công ty doanh nghiệp.
Về địa phương để tổ chức hội thảo, quảng cáo, tiếp thị sản phẩm.
Và hơn hết, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, kịp thời báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu hoạt động phi pháp.
Lực lượng chức năng công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phát hiện một xe ô tô vận chuyển nhiều hàng hóa.
Từ thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị về Huế.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh được nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Kiểm tra xe phát hiện trên xe ô tô chở 270 thùng bia Heineken và Corona.
không có hóa đơn chứng từ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Người điều khiển xe ô tô là anh Đỗ Văn Minh trú tại 36 Yết Kiêu, Thuận Hòa, thành phố Huế.
Qua công tác xác minh, tổ công tác xác định số hàng trên là của bà Phạm Thị Thúy và bà Nguyễn Thị Hường.
cùng chú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Hiện công an tp Huế đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tiến hành kiểm tra chợ thực phẩm ở thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp với công an huyện Tam Nông, hạt kiểm lâm huyện Tam Nông.
Đã phát hiện 3 sạp hàng của ba tiểu thương tàng trữ mua bán động vật hoang dã trái phép.
hiện công an thành phố huế đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý biên theo quy định của pháp luật
công an tỉnh đồng tháp phối hợp với công an huyện tam nông huyện tam nông tỉnh đồng tháp
Tục tăng ga bỏ chạy khoảng 500 mét, sau đó bỏ lại phương tiện và tang vật để tẩu thoát.
Trên xe có 17 khúc gỗ tròn, tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ phương tiện tang vật để điều tra xử lý.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác liên quan tới việc xử lý công ty cổ phần thời trang Jody.
Chia sẻ video hình ảnh có bản đồ Việt Nam không có quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa. Phòng An ninh mạng và.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hải Dương cho biết.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với vi phạm của công ty.
Theo kết quả điều tra ngày 3 tháng 4 năm 2023, công ty Jody giao cho một nhân viên.
Quay dựng video kỷ niệm 9 năm ngày thành lập công ty.
Nhân viên này đã truy cập vào một website trên mạng internet. Thì chắc chắn là không, đảm bảo là không.
Do không để ý nên đã tải hình ảnh bản đồ Việt Nam không có quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa. Các cái sản phẩm.
Để làm tư liệu gắn các địa điểm mà công ty Jody đã có chi nhánh.
Sau khi dựng xong, video này đã được công ty giao cho một bộ phận để thẩm định.
Nhưng bộ phận này cũng không phát hiện ra hình ảnh bản đồ Việt Nam không có quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Ngày 4 tháng 4 năm 2023, công ty Jody đã chia sẻ video kỷ niệm 9 năm thành lập.
Có hình ảnh bản đồ Việt Nam không có quần đảo Hoàng Sa Trường Sa.
Lên 53 tài khoản fanpage Facebook do công ty tạo lập sử dụng.
Ngày 12 tháng 4 năm 2023, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty.

Có địa chỉ tại đường An Định, phường Việt Hòa, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về hành vi cung cấp chia sẻ hình ảnh bản đồ Việt Nam nhưng không thể hiện.
Hoặc thể hiện không đúng chủ quyền quốc gia, mức phạt là 15 triệu đồng.
Và buộc công ty Yodi gỡ bỏ các nội dung vi phạm.
Hôm nay ngày 15 tháng 4 là thời hạn cuối cùng để người dân thực hiện việc chuẩn hóa thông tin thuê bao di động.
Nếu không sim điện thoại sẽ bị khóa hai chiều.
Tính đến tối ngày 14 tháng 4, vẫn còn gần 1,2 triệu thuê bao chưa chuẩn hóa thông tin.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, trong tổng số 1,67 triệu thuê bao đã bị khóa một chiều.
Hiện mới chỉ có chưa đến 1/3 đã đi chuẩn hóa thông tin.
Vào sáng ngày mai khi bị khóa hai chiều, người dân cần ra ngay các điểm giao dịch hoặc.
Gọi điện thoại tới tổng đài chăm sóc khách hàng của các nhà mạng.
Để được hỗ trợ về bổ sung thông tin để mở khóa.
Còn nếu tiếp tục không thực hiện chuẩn hóa thông tin.
Thì đến ngày 15 tháng 5 nhà mạng sẽ thu hồi sim.
Đang ở mức cao.
Vào thời điểm này thì giá vé nhiều chặng đã tăng ở mức hơn 100%.
Thậm chí là cao hơn cả giá vé.
Của nhiều chặng bay nước ngoài. Du lịch nội địa đang dần lép vế.
Với các tour ngoại hấp dẫn với giá hấp dẫn.
Những ngày đầu tháng 4, khởi động mùa du lịch nghỉ lễ.
Trên website bán vé của các hãng hàng không, giá vé bay từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5.
Thay đổi liên tục theo từng giờ.
Một số chặng bay hết vé phổ thông, chỉ còn hạng thương gia.
Đáng nói, giá vé máy bay quốc tế lại mềm hơn giá vé bay nội địa.
Chẳng hạn vé khứ hồi từ tp hcm.
Thái Lan, rẻ nhất của Vietjet là 3,2 đến 4 triệu đồng.
Vietnam Airlines và Bamboo Airways 4,1 đến 5 triệu đồng.
Trong khi đó bay từ tp hcm Singapore.
Vé khứ hồi của hãng mở bán là 5,5 triệu đồng.
Rẻ hơn chặng bay từ Hà Nội Phú Quốc.
Nếu mà khách tự mua vé và đặt khách sạn.
Giá sẽ cao hơn thời điểm mà mua trong 4 ngày hội chợ này.
Vì trong 4 ngày hội chợ này chúng tôi cũng có những cái chương trình.
Kết hợp với hàng không quốc gia và các.
cùng với các trạng bay
Cung ứng dịch vụ về khách sạn và resort tại các địa phương.
Chúng tôi có những cái giá mà bình thường.
Một vé máy bay đã là 7 triệu.
Thì bây giờ đi tour trọn gói của lữ hành Sài Gòn Tourist.
Giá cũng chỉ khoảng 6 đến 7 triệu thôi.
Thì đấy cũng là những cái ưu đãi rất tốt.
Cho khách quyết định mua tour ở thời điểm này.
Thực tế, việc tăng giá các dịch vụ.
Nhất là vé máy bay.
Ảnh hưởng rất lớn đến kế hoạch tài chính của khách hàng.
Khi mùa cao điểm cận kề.
Để giảm thiểu tình trạng giá biến động.
Khiến gói du lịch.
Nội địa đắt đỏ hơn gói quốc tế.
Một số chuyên gia nhận định.
Cần sự chung tay của nhiều cơ quan đơn vị.
Để điều tiết thị trường.
Theo hướng hài hòa cùng có lợi.
Có thể các địa phương.
Có thể là sẽ phối hợp.
Với các điểm du lịch.
Các nhà cung ứng dịch vụ du lịch.
Làm sao mà có những chính sách ưu đãi.
Hỗ trợ ngành hàng không.
Để làm sao mà ngành hàng không người ta tiết giảm được chi phí.
Người ta có phần chi phí hỗ trợ.
Để làm giảm giá vé máy bay đi.
Cái điều này thì thực tế.
Ở Việt Nam của chúng ta.
Đã khó rồi. Ví dụ như trước đây.
Khi mà mở đường bay đến Bình Định.
Đến Phù Cát.
Thì chính quyền tỉnh Bình Định đã có chính sách.
Hỗ trợ tiền cho du khách khi mua vé máy bay.
Đến Bình Định. Thì đây là những cái giải pháp.
Làm sao mà chúng ta.
Hài hòa được cái việc.
Là cái giữa cái.
Tạo cái giá vé bay hấp dẫn.
Để có thể thúc đẩy du lịch.
Thông thường, giá vé máy bay.
Sẽ chiếm khoảng từ 5 đến 60.
Giá tour. Hiện nay.
Giá vé máy bay đã tăng cao, cao khoảng 200.
So với thời điểm những năm trước đây.
Thậm chí trong dịp khuyến mãi.
giá vé tăng lên bốn trăm linh năm trăm linh
Trong cấu thành giá tour và chiếm từ 70.
giá tour so với thông thường.
Để đảm bảo quyền lợi.
Của hành khách khi tham gia giao thông.
Bằng đường hàng không, đặc biệt là trong dịp.
Nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Và cao điểm hè hai nghìn hai mươi bốn.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không.
Việt Nam thực hiện nghiêm việc niêm yết.
Công bố công khai giá bán theo quy định.
Trên các kênh phân phối, có chế tài.
Đối với các đại lý không thực hiện đúng.
Quy định về giá vé nội địa.
Tiếp theo sẽ là những thông tin đáng chú ý.
Khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Đang cùng đến với tin tức của Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát.
Biển Ba cho biết hiện đang điều tra.
Xử lý tàu chở khoảng 520 tấn phân đạm ure không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp. Khi tổ công tác của Hải đoàn 32 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại vùng biển.
phân đạm u rê không có giấy tờ